Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, các đợt xâm nhập mặn cao nhất có khả năng tập trung.
Từ ngày 17 đến ngày 22 tháng 3 tới tại cửa sông Cửu Long.
Những ngày qua, độ mặn đo được tại Vàm Nàng Âm là 1%, Vàm Vũng Liêm 0,5% thuộc xã Trung Thành Đông.
Huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long. Đây là độ mặn đã vượt ngưỡng cho phép để bảo đảm ngăn mặn phục vụ sản xuất.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn và tổ vận hành cống.
Thực hiện việc đóng cống Vũng Liêm và cống Cái Tôm.
Khi nước ròng mỗi ngày, cống Vũng Liêm được phép mở một lần, mỗi lần mở một tiếng đồng hồ để lưu thông thủy.
Đối với cống cái tôm sẽ đóng suốt thời gian này, khi độ mặn giảm dưới 0,5% sẽ có thông báo sau.
Các địa phương ven biển khác như Tiền Giang, Bến Tre, Sóc Trăng, Bạc Liêu cũng đã vận hành.
Hệ thống thủy lợi ứng phó với đợt xâm nhập mặn này.
theo các chuyên gia nhận định xâm nhập mặn vùng đồng bằng sông cửu long mùa khô năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
ở mức cao hơn trung bình nhiều năm nhưng không nghiêm trọng như mùa khô năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Trong thời kỳ xâm nhập mặn tăng cao vào cuối tuần, các địa phương cần hạn chế tưới tiêu nhằm giảm thiểu thiệt hại sản xuất.
Đối với diện tích trồng cây ăn trái có giá trị kinh tế cao, chịu mặn kém, trước khi tưới cần kiểm tra nồng độ.